Chính phủ đã ban hành Nghị định 17, trong đó sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 105 ngày 14 tháng 9 năm 2017 của Chính phủ về kinh doanh rượu.
Trong khi đó, kinh doanh rượu có độ cồn dưới 5,5 độ có điều chỉnh.
Cụ thể, bổ sung quy định điều kiện sản xuất rượu có độ cồn dưới 5,5 độ gồm doanh nghiệp, hợp tác xã, liên hợp tác xã hoặc hộ kinh doanh được phép thành lập quy định theo pháp luật.
Tuân thủ các quy định của pháp luật về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đăng ký với phòng kinh tế hoặc phòng kinh tế và hạ tầng thuộc Ủy ban nhân dân cấp huyện nơi thương nhân đặt cơ sở sản xuất.
Trường hợp có thay đổi nội dung đã được đăng ký phải được thực hiện đăng ký bổ sung.
Nghị định 17 cũng nêu rõ thương nhân sản xuất rượu công nghiệp, sản xuất rượu thủ công nhằm mục đích kinh doanh.
Phân phối rượu, buôn bán rượu, bán lẻ rượu có độ cồn từ 5,5 độ trở lên phải có giấy phép.
Thương nhân bán rượu có độ cồn từ 5,5 độ trở lên tiêu dùng tại chỗ.
Thương nhân kinh doanh rượu có độ cồn 5,5 độ phải đăng ký với phòng kinh tế hoặc phòng kinh tế hạ tầng cấp huyện, hộ gia đình.
Các cá nhân sản xuất rượu thủ công có độ cồn từ 5,5 độ trở lên bán cho cơ sở có giấy phép kinh doanh sản xuất rượu.
Để được chế biến phải đăng ký với Ủy ban nhân dân cấp xã nơi đặt cơ sở sản xuất.